Đường dây này hoạt động theo hình thức đánh bạc truyền thống, trong đó tập trung cá cược các môn bóng đá, đá gà, số đề trên các trang web showbet.com, bóng88.com, sv288.com.
Cầm đầu đường dây này là một người Việt sống tại Campuchia.
Còn tại Việt Nam thì có 7 người làm tổng đại lý, quản lý các tài khoản cá cược rồi cung cấp lại cho mạng lưới phía dưới nằm ở nhiều tỉnh thành phố.
Nhóm này hoạt động trong khoảng 3 năm qua, tính đến thời điểm bị bắt thì số tiền ăn thua trên hệ thống và sổ sách ước tính gần 30.
Vào tối qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đã kiểm tra hành chính hai công ty có dấu hiệu đòi nợ kiểu khủng bố.
Tại công ty Mirae Asset có 76 người được chia làm 7 nhóm, sử dụng điện thoại gọi điện tư vấn cho người có nhu cầu vay tiền.
Ngoài ra, tổ công tác còn phát hiện nhân viên công ty này còn có hành vi mua bán dữ liệu cá nhân của khoảng 150 người Việt Nam.
Trước đó, Công an tp Hcm.
Đã khởi tố bắt tạm giam 13 người thuộc công ty này tại thành phố Hồ Chí Minh.
Còn tại công ty trách nhiệm hữu hạn Leger E Plus, thời điểm kiểm tra có tổng số 25 nhân viên đang làm việc.
Công an tỉnh Quảng Nam đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp về hành vi vu khống đối với Vũ Ngọc Hiếu, nhân viên thu nợ của công ty.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
7 năm tù là bản án mà Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa tuyên phạt đối với bị cáo Trần Thị Oanh Kiều.
Trú tại thành phố Quy Nhơn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2019 đến tháng 10 năm 2020, Kiều với tư cách là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải Vinh Nhi.
Đã mua vật liệu xây dựng của bốn công ty ở thành phố Quy Nhơn với tổng số tiền 5,2 tỷ đồng.
Tuy nhiên, Kiều chỉ thanh toán 4,5 tỷ đồng, số tiền còn lại đối tượng đã chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân.
Do có mâu thuẫn từ trước, một đối tượng ở huyện Tam Nông.
Tỉnh Đồng Tháp đã dùng súng rượt đuổi đe dọa bắn người để trả thù.
Cụ thể vào trưa ngày 20 tháng 11 tại đường Võ Văn Kiệt, thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông.
Có hai đối tượng ruột đuổi nhau và có sử dụng súng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Tam Nông nhanh chóng đến hiện trường để xác minh.
Bước đầu xác định đối tượng thực hiện hành vi là Lê Bảo Huy.
Huy khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên đã dùng súng để rượt đuổi, đe dọa bắn nạn nhân.
Công an huyện đã nhanh chóng bắt giữ Huy khi đang lẩn trốn tại nhà.
Phần cuối của bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Lê Tấn Dũng, sinh năm.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 23, phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về tội giết người.
Còn về tội tổ chức người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Phòng An ninh điều tra Công an tp Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Minh Cảm.
Sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại tổ 3B, phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Bên cạnh đó, Phòng An ninh điều tra Công an thành phố Đà Nẵng còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Anh Dũng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Nho.
Xã Gia Đông, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh.
Nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.